Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin hôm nay có những nội dung chính sau đây.
Chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến tham quan triển lãm Quốc phòng quốc tế 2022 được tổ chức lần đầu tiên tại Việt Nam.
Đến thăm các khu trưng bày của Cục Công nghiệp An ninh Bộ Công an.
Đại tướng Tô Lâm đánh giá cao những sản phẩm công nghiệp an ninh chuyên dụng và lưỡng dụng được sản xuất tại Việt Nam do các doanh nghiệp trực thuộc của Cục Nghiên cứu, liên kết, chuyển giao công nghệ chế tạo và sản xuất thử nghiệm thành công.
Bộ trưởng nhấn mạnh, tham dự triển lãm lần này sẽ tạo cơ hội để ngành công nghiệp an ninh hợp tác với các nước trên lĩnh vực quốc phòng an ninh, tìm hiểu nghiên cứu xu hướng phát triển của trang bị kỹ thuật, công nghiệp an ninh trên thế giới.
Đa dạng hóa kênh mua sắm, tiếp nhận chuyển giao công nghệ của nước ngoài về trang thiết bị kỹ thuật hậu cần, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ giới thiệu cuốn sách Tăng cường công tác xây dựng Đảng trong Công an Nhân dân.
Theo nghị quyết Đại hội 13 của Đảng do Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ biên.
Thấu hiểu sâu sắc vai trò đặc biệt quan trọng của công tác xây dựng Đảng đối với việc thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng lực lượng, mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân theo nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Tô Lâm đã chỉ đạo biên soạn, chủ biên cuốn sách quan trọng này. Cuốn sách được giao cho Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị phối hợp với Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật tổ chức bản thảo, xuất bản và phát hành rộng rãi trong toàn lực lượng Công an Nhân dân.
cuốn sách được giao cho cục công tác đảng và nhà xuất bản chính trị quốc gia sự thật tổ chức bản chính trị quốc gia sự thật tổ chức bản chính trị quốc gia sự thật tổ chức bản chính trị quốc gia sự thật tổ chức bản chính trị quốc gia sự thật tổ chức bản chính trị quốc gia sự thật tổ chức bản chính trị quốc gia sự thật tổ chức bản chính trị quốc gia sự thật tổ chức bản chính trị quốc gia sự thật tổ chức bản chính trị quốc gia sự thật tổ chức bản chính trị quốc gia sự thật tổ chức bản chính trị quốc gia sự thật tổ chức bản chính trị quốc gia
Nhiệm vụ ngày càng nặng nề của lực lượng công an nhân dân trong cái.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao tặng cuốn sách cho đại diện các đơn vị trực thuộc Bộ.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Minh Tuấn, Giám đốc Tổng biên tập Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Trao tặng cuốn sách cho các thư viện trong Công an Nhân dân.
Chiều nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Hội thảo khoa học cấp quốc gia kỷ niệm 50 năm chiến thắng Hà Nội.
Điện Biên Phủ trên không 1972-2022 đã tổ chức thăm và tặng quà ba gia đình nhân chứng lịch sử.
Cán bộ công an có hoàn cảnh khó khăn.
Đoàn đã tới thăm Đại tá Vũ Đình Hoành, sinh năm 1937, nguyên cán bộ tiếp quản thủ đô.
Chiến sĩ công an khu Đống Đa công tác trong lĩnh vực cảnh sát và cứu nạn cứu hộ.
Trực tiếp tham gia 12 ngày đêm Điện Biên Phủ trên không, nguyên Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
trung tá trần văn nhỏ sinh năm một nghìn chín trăm hai mươi bảy
1927, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Từ năm 1965 đến năm.
1972, nhất là trong 12 ngày đêm Điện Biên Phủ trên không, là tiểu đoàn trưởng Trung đoàn 600 Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Đoàn đã tới thăm nhà Đại tá Nguyễn Dương, sinh năm 1935, nguyên Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy.
Từ năm 1956 đã công tác tại đơn vị chữa cháy Hà Nội.
Và là kỹ sư kỹ thuật an toàn phòng cháy chữa cháy khóa đầu tiên của Bộ Công an.
Đây chính là dịp để tri ân.
Những đóng góp, hy sinh của cán bộ chiến sĩ công an trong chiến thắng Hà Nội, Điện Biên Phủ trên không.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta.
Hoạt động này cũng nhằm tuyên truyền, giáo dục truyền thống cách mạng đối với thế hệ trẻ trong công an nhân dân.
Nhằm khơi dậy tinh thần yêu nước, bồi dưỡng lý tưởng cách mạng, tình cảm, lòng tự hào, tự tôn dân tộc.
Từ đó tạo động lực để các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao. Thưa quý vị, tạo thuận lợi tối đa cho người dân, doanh nghiệp trong giải quyết các thủ tục hành chính là mục tiêu lớn đang được Bộ Công an tập trung thực hiện đối với tất cả các lĩnh vực, trong đó có phòng cháy chữa cháy. Tính đến thời điểm này, thông qua Cổng Dịch vụ Công Bộ Công an, người dân, doanh nghiệp.
Thủ tục hành chính ở cấp tỉnh. Quá trình triển khai đã cho thấy hiệu quả rõ rệt, mang lại nhiều lợi ích thiết thực, giúp cơ quan hành chính nhà nước.
Người dân và doanh nghiệp thực hiện các thủ tục hành chính một cách thuận tiện, tiết kiệm thời gian, chi phí.
Đặc biệt nâng cao hiệu quả, tính chặt chẽ, thống nhất trong quản lý nhà nước đối với lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Không quá 7 ngày, doanh nghiệp này đã có thể hoàn tất việc nộp và nhận kết quả thủ tục thẩm duyệt thiết kế.
Về phòng cháy và chữa cháy qua cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Với việc giải quyết thủ tục hành chính trên môi trường điện tử, thời gian gửi, nhận hồ sơ đã được rút ngắn đáng kể.
Tại bất cứ đâu có kết nối internet và 24 trên 24 giờ trong ngày. Trình tự giải quyết thủ tục hành chính được công khai.
Minh bạch chỉ với những thao tác đơn giản. Doanh nghiệp tiết kiệm được rất nhiều chi phí và thời gian đi lại.
Thậm chí nhiều hồ sơ được trả trước hạn.
Và điều đặc biệt chúng tôi thấy là hầu hết các hồ sơ của tôi làm thì đều được trả trước hạn.
Ví dụ các cái thời hạn là ví dụ là.
10 ngày chẳng hạn thì có thể là 7 ngày chúng tôi đã nhận được rồi.
mười năm ngày thì khoảng tầm bảy đến mười ngày chúng tôi đã nhận được rồi
Hầu hết là trong vòng một tuần là chúng tôi đã nhận được kết quả.
Tức là ngoài cái tiết kiệm về chi phí ra, nó tạo được cái tâm lý rất là thoải mái cho nhân dân trong khi đi làm việc đấy.
Rất là tiện lợi cho doanh nghiệp cũng như là chủ đầu tư về việc là tinh giảm lại được thời gian.
Cũng như là về in ấn hồ sơ, cũng như là các thủ tục rút ngắn được thời gian nộp.
Cũng như là trả hồ sơ kết quả thuận tiện.
Cũng cho doanh nghiệp giảm được nhiều những cái chi phí cũng như là thời gian đi lại.
Nếu như trước đây, sau khi nộp hồ sơ, doanh nghiệp rất khó để có thể theo dõi tình trạng.
Quá trình giải quyết hồ sơ của cơ quan công an.
Thì nay các trường thông tin hồ sơ được tiếp nhận bởi đơn vị nào, đang được giải quyết ở bước nào.
Kết quả giải quyết ra sao đã được công khai, phản hồi cụ thể trên môi trường điện tử.
Hiện nay, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đã hoàn.
Cung cấp 41 dịch vụ công trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Đạt tỷ lệ 100% thủ tục hành chính được giải quyết trên môi trường điện tử.
Thứ nhất là mình theo dõi được tiến độ hồ sơ này.
Thứ hai là minh bạch hóa.
Thứ ba nữa là khi mà trả kết quả trên thì đã biết là phải làm gì theo đúng của luật.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là toàn bộ các hồ sơ khi đã được xử lý và minh bạch thì không phải là chúng tôi là người thụ hưởng.
Nhưng mà đến sau này những người thực hiện công tác mà duy tu bảo dưỡng.
Cũng như là các cơ quan vào kiểm tra căn cứ vào đấy để làm cơ sở đánh giá kiểm tra một cách chính xác.
Việc triển khai thủ tục hành chính cấp độ 3, cấp độ 4 sẽ vừa thuận lợi cho người dân trong việc giải quyết cái này.
Và vừa là từng bước để chúng tôi thực hiện cái số hóa hồ sơ kết quả thủ tục hành chính.
Qua đó sử dụng cái kho dữ liệu dùng chung của Bộ Công an.
Và kết nối liên thông với dữ liệu kết quả thủ tục hành chính của chính phủ.
Góp phần là sử dụng là giảm thiểu cái việc sử dụng những cái hồ sơ hoặc là cái giấy tờ mà phải sử dụng lại.
Qua đó là càng thuận lợi hơn cho người dân trong việc thực hiện các thủ tục hành chính khác.
Đến nay, đã có gần 8.000 hồ sơ trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy được tiếp nhận và xử lý trên môi trường điện tử.
Đảm bảo thời gian quy định, thậm chí giải quyết trước hạn.
Riêng đối với thủ tục thẩm duyệt thiết kế về phòng cháy và chữa cháy.
Tỷ lệ hồ sơ giải quyết trước hạn là hơn 90%.
Cho thấy những nỗ lực rất lớn của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy trong giải quyết các thủ tục hành chính.
Từ những tiện ích thiết thực với nhiều doanh nghiệp.
Việc thực hiện các thủ tục hành chính trên môi trường điện tử đang dần trở thành một thói quen.
Trong phần tiếp theo của bản tin, cá độ bóng đá và những hệ lụy khôn lường.
WHO dự kiến tổ chức thảo luận về dự thảo.
Thỏa thuận toàn cầu nhằm đối phó tốt hơn với đại dịch trong tương lai.
Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, môi rời hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh thành phố.
Hôm nay, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với hai bị can.
Cụ thể, hai bị can gồm Lê Hồng Sơn, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Dịch vụ và Du lịch Bầu Trời Xanh Blue Sky bị cơ quan an ninh điều tra khởi tố.
Bắt tạm giam về tội đưa hối lộ quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự.
Phạm Bá Sơn, lao động tự do, bị cơ quan an ninh điều tra khởi tố, bắt tạm giam về tội.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với hai bị can trên.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang mở rộng điều tra vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cũng trong ngày hôm nay, Tòa Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Alibaba Nguyễn Thái Luyện.
Và 22 bị cáo trong vụ lừa đảo rửa tiền.
Bị cáo Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Alibaba, Nguyễn Thái Lĩnh, Tổng Giám đốc Công ty Alibaba.
Bị xét xử với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Võ Thị Thanh Mai, giám đốc công ty cổ phần Alibaba Law Firm, Nguyễn Thái Lực, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và thương mại địa ốc xanh.
Bị xét xử với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Bị cáo Huỳnh Thị Kim Thắng, kế toán trưởng công ty Alibaba bị xét xử với tội rửa tiền.
Bị cáo Nguyễn Thái Luyện đã thành lập 22 công ty, tổ chức mua một số lượng lớn đất nông nghiệp bằng chính nguồn tiền huy động từ khách hàng.
Rồi tự lập dự án dân cư, phân lô trái pháp luật, đưa ra các thông tin không có thật để kêu gọi lừa ký hợp đồng bán đất nền dưới dạng thổ cư để huy động tiền từ khách hàng.
Bằng các thủ đoạn này, Luyện đã chỉ đạo các nhân viên dưới quyền chiếm đoạt gần 2.400 tỷ đồng của 4.560 khách hàng.
Trong phiên xử hôm nay, Viện Kiểm sát công bố cáo trạng 500 trang, dự kiến ngày mai sẽ xét hỏi.
Hôm nay, Tòa Nhân dân tối cao tại thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử phúc thẩm lưu động vụ án hình sự tại Tòa Nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Đối với bị cáo Lê Duy Linh, sinh năm 1983, chú huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp, cùng các đồng bọn.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy, tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 2 và ngày 3 tháng 8 năm 2022, Tòa nhân dân tỉnh Đồng Tháp tuyên án tử hình đối với các bị cáo Lê Duy Linh.
Trần Văn Thức, Nguyễn Văn Thiệt, Nguyễn Văn Thái, Nguyễn Trung Hiếu, Lê Văn Thành, Huỳnh Văn Lý và tù chung thân đối với bị cáo Bùi Minh Cẩm Trướng.
Theo cáo trạng vào ngày 15 tháng 8 năm 2020, Nguyễn Văn Thái điều khiển xe ô tô 7 chỗ biển số 66A.
năm nghìn tám trăm tám mươi ba khi đến ấp hoàng việt xã tân phước huyện tân hồng tỉnh đồng tháp
Thì bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Tháp phối hợp với công an huyện Tân Hồng.
Chốt chặn bắt quả tang, trên xe có chở trên 45 kg chất ma túy tổng hợp.
Qua điều tra mở rộng vụ án, cơ quan điều tra đã bắt giữ thêm một số đối tượng khác có liên quan.
Trong đó bị cáo Linh thừa nhận nhiều lần cung cấp ma túy cho các đối tượng khác sử dụng tại khách sạn do Linh thuê.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên y án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã tuyên.
Trong đó giữ nguyên án tử hình đối với 7 bị cáo và tù chung thân đối với bị cáo Bùi Minh Cẩm Trướng.
Lại thêm một chuyên án đấu tranh với tội phạm cá độ bóng đá vừa được thực hiện thành công.
Hôm nay, Công an tp Hòa Bình cho biết vừa phá thành công chuyên án đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá với số tiền khoảng 50 tỷ đồng.
Lần lượt các đối tượng trong đường dây bị bắt giữ gồm Trương Thiên An, Vũ Đình Thịnh, Giang Trọng Tuấn, Nguyễn Việt Đức.
Tất cả đều trú tại thành phố Hòa Bình. Khai thác nhanh các đối tượng, công an thành phố Hòa Bình tiếp tục bắt giữ Đinh Quốc Trọng.
Là người cầm đầu đường dây đánh bạc và là người cung cấp trang cá độ bóng đá cho các đối tượng khác thực hiện hành vi cá độ bóng đá.
Đấu tranh khai thác ban đầu, cơ quan chức năng xác định trong thời gian diễn ra World Cup 2022.
Số tiền các đối tượng đánh bạc với nhau bằng hình thức cá độ là khoảng 50 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được các đơn vị chức năng công an tỉnh tiếp tục củng cố tài liệu, hồ sơ và truy bắt các đối tượng liên quan.
Đang bỏ trốn để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cá độ bóng đá là cụm từ được nhắc tới nhiều nhất trong những ngày vừa qua và gắn liền với những trận cầu hấp dẫn.
Tại giải World Cup 2022. Mặc dù cơ quan chức năng và các phương tiện truyền thông liên tục cảnh báo.
Về các phương thức thủ đoạn cũng như là thông tin về các đường dây cá độ bóng đá bị lực lượng công an triệt phá.
Thế nhưng nhiều người ham mê đỏ đen vẫn bất chấp lao vào những cuộc cá độ tiền tỷ.
Tiền mất, án tù mang là hệ lụy mà rất nhiều người đã phải trả giá. Và mùa giải World Cup vẫn đang diễn ra.
Liệu có bài học nào được rút ra sau hàng loạt chuyên án cá độ bóng đá lên tới hàng nghìn tỷ đồng?
Vừa bị lực lượng công an đấu tranh bóc gỡ.
Người phụ nữ này đã khóc cạn nước mắt vì khoản nợ mà chị và gia đình đang phải đối mặt.
Khoản nợ đó là từ những cuộc thua cá độ bóng đá do chồng chị gây ra. Giờ đây, anh ta đã bị lực lượng công an tạm giữ.
Còn số nợ lên tới gần 500 triệu đồng đang đè nặng lên bố mẹ và vợ con phải gánh vác.
Biết bao gia đình đang phải đối diện với hệ lụy từ tệ nạn cờ bạc và cá độ bóng đá.
Như thế này.
Tiền tiết kiệm bao nhiêu năm nay của gia đình tôi coi như là mất trắng.
Hơn nữa là tôi bây giờ tôi lại phải vướng vào một khoản nợ nữa.
Quả thực là cái tệ nạn cá độ bóng đá này đã gây ra nhiều hệ lụy cho gia đình cũng như là người thân gia đình tôi.
Theo số liệu thống kê của Bộ Công an, từ đầu mùa World Cup
Hai mươi hai, công an toàn quốc đã triệt phá 52 vụ tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Bắt giữ hơn 140 đối tượng với số tiền giao dịch hàng chục nghìn tỷ đồng.
Tệ nạn cờ bạc với hình thức cá độ bóng đá đã gây ra rất nhiều hệ lụy cho đời sống xã hội và tình hình an ninh trật tự tại các địa phương.
Bởi trên thực tế, hầu hết người chơi đều thua cá độ, sau đó có tâm lý gỡ lại số tiền đã mất.
Và để rồi họ bị cuốn vào vòng xoáy nợ nần cùng với rất nhiều hệ lụy phát sinh.
Các cụ đã nói từ xa rồi, cờ bạc là bác thằng bẩn, cờ bạc tức là hơn thua.
Anh bỏ ra một số tiền nhỏ để anh hy vọng một khoản tiền lớn, nhưng cái hy vọng đó nó rất mong manh.
Thế và thậm chí là gì, thua keo này, bày keo khác, thua rồi lại muốn gỡ.
Và cứ như thế là cứ ham vọng và cái thất vọng nó ngày càng cao.
Và dẫn đến là gì? Các bạn biết rằng là gia đình, vợ chồng, bố mẹ, người thân đã cuốn vào trong những vấn đề cờ bạc.
Người ta có thể là gì? Họ vay, họ mượn sổ đỏ, người ta vay khoản tiền nọ kia để lấp những cái khoản nợ nọ dính vào cờ bạc.
Là rõ ràng là cái nguy cơ để mà tan cửa nát nhà là hiện hữu.
Không chỉ đối mặt với những khoản nợ nần dẫn đến tình cảnh tan cửa nát nhà vì cá độ bóng đá, mà người chơi còn phải đối diện với những bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Lực lượng công an xác định tính chất, mức độ phức tạp của tệ nạn cờ bạc, cá độ bóng đá. Nên trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, sẽ quyết tâm đấu tranh bóc gỡ triệt để các đường dây tội phạm này.
Đây chính là hồi chuông cảnh tỉnh đến các đối tượng tổ chức đánh bạc và bất cứ ai còn có ý định tham gia cá độ.
Ngay từ ban đầu thì trước khi mà bộ ra cái điện triển khai cao điểm này thì Cục Hình sự cũng đã tham mưu phối hợp với cả Văn phòng Bộ để mà xây dựng cái nội dung, các giải pháp trong cái đấu tranh tội phạm đánh bạc và tổ chức đánh bạc trong cái mùa World Cup.
Những người dân cần phải hiểu rằng tất cả những hành vi cá cược để cá cược.
Trong cái World Cup này bằng vật chất, bằng tiền bạc thì đều là vi phạm pháp luật và sẽ bị xử lý nghiêm trước pháp luật.
Theo dự báo của lực lượng công an, các đường dây đánh bạc, tổ chức đánh bạc vẫn tìm cách gia tăng hoạt động khi mùa giải World Cup 2022 đang đi đến những vòng đấu cuối cùng.
Do đó, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an, thì một biện pháp hữu hiệu nhất đó chính là mọi người dân tuyệt đối không tham gia cá độ bóng đá dưới bất kỳ.